Sáng nay 20 tháng 5, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội.
Đây là điều đặc biệt bởi đây là lần đầu tiên Quốc hội sẽ họp thành hai đợt.
Đợt 1 thì họp trực tuyến qua cầu truyền hình từ nhà Quốc hội đến 63 điểm cầu.
Của đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Từ ngày 20 tháng 5 đến hết ngày 29 tháng 5.
Còn đợt 2 thì họp tập trung tại nhà Quốc hội là từ ngày 8 tới ngày 18 tháng 6 năm 2020.
Tại kỳ họp thứ 9, Quốc hội tập trung hơn nửa tổng thời gian cho công tác xây dựng pháp luật.
Dự kiến Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật, 5 dự thảo nghị quyết.
Và cho ý kiến đối với 6 dự án luật khác.
Đáng chú ý, kỳ họp này, Quốc hội sẽ không tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn tại phiên toàn thể.
Quyền chất vấn của các đại biểu Quốc hội vẫn được thực hiện bằng cách gửi văn bản.
Các bộ trưởng, thành viên chính phủ sẽ trả lời theo quy định.
Theo dự kiến tại phiên khai mạc hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ trình bày báo cáo.
Về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước, trong đó có nội dung về tình hình phòng chống dịch covid mười chín.
Đánh giá tác động của đại dịch đến phát triển kinh tế xã hội, các giải pháp ứng phó và phương án phát triển kinh tế xã hội.